Chương trình xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước đáng chú ý.
Ngày hôm nay, Công đoàn Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Tổ chức hội thi cán bộ công đoàn giỏi năm 2019 khu vực phía Nam.
Tham gia hội thi có 4 cụm thi đua công tác đảng và công tác quần chúng số 5, 6.
Gồm 29 đơn vị trực thuộc 4 cụm thi đua khu vực từ miền Trung, Tây Nguyên, Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ.
Đội thi đại diện 4 cụm thi đua cùng gần 200 cán bộ đoàn viên công đoàn, các đơn vị trại giam tham gia ủng hộ hội thi.
Các đội trải qua 4 phần thi: phần thi tự giới thiệu, phần thi chung sức, thi hùng biện và phần thi tiểu phẩm.
Hội thi cán bộ công đoàn giỏi Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường Giáo dưỡng Bộ Công an năm 2019 cho 8 cụm thi đua phía Bắc và phía Nam.
Ở phía Bắc, hội thi đã diễn ra vào ngày 23 tháng 3.
Đây là đợt sinh hoạt chính trị quan trọng nhằm nâng cao nhận thức cho cán bộ công đoàn cơ sở.
Tạo điều kiện cho các đoàn viên công đoàn giao lưu học hỏi, đúc rút những kinh nghiệm hoạt động thực tiễn từ cơ sở.
Để không ngừng củng cố và xây dựng tổ chức công đoàn vững mạnh.
Các cụm tham gia mang đến cho hội thi những phần thi tiết mục phong phú sôi nổi.
Thể hiện tài năng, sự sáng tạo của cán bộ đoàn viên công đoàn.
Truyền tải những thông điệp vô cùng ý nghĩa về truyền thống lịch sử vẻ vang của lực lượng công an và công đoàn Công an Nhân dân.